Tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị phối hợp với Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam, Hội hữu nghị Việt Nam Cuba và Đại sứ quán Cuba tại Việt Nam tổ chức lễ meeting kỷ niệm 45 năm Chủ tịch Fidel Castro đến thăm vùng giải phóng miền Nam Việt Nam.
Đến dự có các đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương, Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Cuba, đồng chí Salvador Valdés Mesa, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cuba, cùng các đồng chí lãnh đạo cấp cao Đảng và Nhà nước Cuba, đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và hai tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị.
Cách đây hơn.
45 năm, tháng 9 năm 1973, khi chiến tranh đang trong thời kỳ ác liệt, Chủ tịch Fidel Castro đã vượt nửa vòng trái đất đến Việt Nam và vào thẳng vùng tuyến lửa Quảng Trị.
Chuyến đi của Chủ tịch Fidel Castro đã để lại nhiều ấn tượng và tình cảm sâu đậm trong lòng mỗi người dân Việt Nam nói chung và nhân dân Quảng Trị nói riêng.
Đây là chuyến thăm duy nhất của một nguyên thủ nước ngoài tới vùng giải phóng miền Nam Việt Nam thuộc tỉnh Quảng Trị, bất chấp hiểm nguy trong bối cảnh chiến trường miền Nam còn rất ác liệt.
Chuyến thăm đã trở thành dấu mốc lịch sử và là biểu tượng tiêu biểu của mối quan hệ anh em Việt Nam Cuba, khẳng định tình đoàn kết, cùng chung chiến hào và sự ủng hộ, giúp đỡ mạnh mẽ của chính phủ và nhân dân Cuba dành cho Việt Nam trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước và xây dựng đất nước sau chiến tranh.
Kỷ niệm 45 năm chuyến thăm Chủ tịch Fidel Castro tới vùng giải phóng miền Nam Việt Nam chính là khẳng định Việt Nam luôn ghi nhớ và biết ơn sự ủng hộ của Cuba, các nước bạn bè truyền thống và các lực lượng tiến bộ trên thế giới trong cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất Tổ quốc, đồng thời góp phần thắt chặt thêm quan hệ đoàn kết truyền thống, hợp tác toàn diện giữa Đảng, Nhà nước, Chính phủ và nhân dân hai nước.
Tại lễ kỷ niệm, các đại biểu đã được giao lưu với các nhân chứng lịch sử, được gặp gỡ phục vụ Chủ tịch Fidel Castro trong suốt chuyến thăm tại Việt Nam.
Các nhân chứng đã ca ngợi tình cảm cao đẹp, gần gũi của Chủ tịch Fidel Castro đã để lại ấn tượng sâu sắc đối với nhân dân Việt Nam.
Đó chính là nguồn động viên, khích lệ tinh thần chiến đấu bảo vệ độc lập tự do và thống nhất đất nước của nhân dân ta.